Tạm, nhà xuống cấp. Tuy nhiên, cho đến nay, ở nhiều nơi vẫn còn gặp không ít khó khăn vướng mắc khi triển khai chính sách này, như ở Hà Giang trong phóng sự sau đây. Theo quyết định, hộ nghèo được vay tối đa là 25 triệu đồng trên hộ từ Ngân hàng Chính sách Xã hội để xây dựng mới hoặc sửa chữa nhà ở. Lãi suất vay 3% trên năm, thời hạn vay là 15 năm, trong đó thời hạn gia ân hạn là 5 năm, thời gian trả nợ tối đa là 10 năm. Bắt đầu từ năm thứ 6, mức trả nợ mỗi năm tối thiểu là 10% tổng số vốn đã vay. Thì chắc chắn cái chương trình này là có rất là nhiều lợi ích cho nhân dân đối với các hộ rất là khó khăn ấy. Thì trước mắt người ta cũng có nhà dột nát thì muốn làm nhà, nhưng mà với cái nhu cầu của ở những hộ gì đấy thì người ta không đủ điều kiện để làm. Thì nhưng mà nếu mà có cái chương trình vay 25 triệu ấy thì sẽ có nhiều hộ là có cải thiện được cái trước mắt là cái nhà, và để người ta có cái nhà ổn định. Thì tôi nghĩ là đây cũng là một cái rất là tốt. Thì đối với những các hộ khó khăn họ có nhưng mà họ không đủ, thì nếu mà có cái chương trình vay với lãi suất thấp như vậy thì nhiều người họ sẽ có nghĩa là họ tự tạo điều kiện là họ làm thế nào đó họ có kinh phí bổ sung thêm để với cái chương trình vay 25 triệu họ sẽ cố gắng là vay anh em chẳng hạn thì họ làm một cái nhà gọi là có để ở. Theo thống kê từ Sở Xây dựng tỉnh Hà Giang, tính đến hết tháng 2 năm 2017, tỉnh mới có 191 hộ nghèo vay theo chương trình hỗ trợ lãi suất tu sửa làm nhà mới.
Do đối tượng được hỗ trợ là hộ nghèo, cho nên nguồn vốn tự có của các gia đình không có nhiều, vốn vay ưu đãi theo quyết định tối đa chỉ được 25 triệu đồng.
Trong khi đó, để làm được ngôi nhà kiên cố cũng cần chi phí từ 50 triệu đồng trở lên. Do đó nhiều hộ không vay vì có vay cũng không đủ tiền làm nhà. Tôi cũng muốn vay của chính sách để sửa nhà nhưng mà cũng chưa đủ điều kiện để vay thì tôi cũng năm nay vào có suất.
Để có thêm nhiều hộ nghèo tiếp cận nguồn vốn ưu đãi xóa nhà tạm, nhà nước cần có chính sách ưu đãi hơn về mức đầu tư, hỗ trợ đối với các tỉnh miền núi.
Trong đó xem xét nâng mức cho vay từ mức tối đa là 25 triệu đồng trên hộ là rất thấp.
Bởi thực tế, vùng cao do hộ nghèo, khả năng tích lũy vốn và cải thiện thu nhập rất khó khăn.
Hơn nữa, giá vật liệu xây dựng luôn biến động tăng theo từng năm.
Trong phần tin quốc tế, Cuba lên án việc Mỹ.
Thay đổi chính sách.
Tàu chiến Mỹ va chạm với tàu hàng, 7 thủy thủ mất tích.
Chính phủ Cuba vừa lên án chính sách mới của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đối với nước này.
Đồng thời khẳng định vẫn mong muốn đối thoại một cách tôn trọng với Washington.
Một tuyên bố được phát trên truyền hình nhà nước Cuba nêu rõ.
Chính phủ Cuba lên án các biện pháp siết chặt cấm vận của Mỹ đã áp đặt lên quốc đảo này từ năm 19.
Tuy nhiên, Cuba tái khẳng định thiện chí tiếp tục đối thoại và hợp tác trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau với Mỹ kể từ năm 2000.
Y el doble rasero en el tratamiento del tema de los derechos humanos. Sau khi Tổng thống Mỹ khi đó là ông Barack Obama tuyên bố khôi phục lại quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Trước đó, trong một quyết định được coi là bước thụt lùi trong xu thế phát triển của quan hệ song phương.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã công bố một số thay đổi trong chính sách của Washington đối với Cuba.
Nghiêm cấm công dân Mỹ làm ăn với bất kỳ doanh nghiệp quốc doanh nào có quan hệ với quân đội và lực lượng an ninh Cuba, chấm dứt mọi hoạt động giao lưu nhân dân và chỉ cho phép tiến hành các chuyến đi thăm thân. Một tàu chiến của Hải quân Mỹ vừa bị thủng và bị nước tràn vào sau khi va chạm với tàu chở hàng mang cờ Philippines ở ngoài khơi Nhật Bản.
Vụ tai nạn này đã khiến 7 thủy thủ Mỹ mất tích.
Sự cố giữa tàu khu trục Fitzgerald và tàu chở hàng có tên ACX Crystal xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương, cách Yokosuka, Nhật Bản khoảng 56 hải lý về phía tây nam.
Tàu khu trục đã bị nước tràn vào nhưng vẫn tự hoạt động mặc dù sức đẩy bị hạn chế.
Thiệt hại của chiếc tàu chiến Mỹ nằm ở mạn phải phía trên và bên dưới ngấn nước.
Phần bong và một phần radar bị phá hủy.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản hôm nay xác nhận 7 thủy thủ tàu Fitzgerald mất tích.
Theo phát ngôn viên hạm đội 7 của Mỹ, tàu khu trục đã trở lại Yokosuka và.
Có thể cập cảng trong vòng vài giờ đồng hồ.
Đài truyền hình NHK của Nhật Bản cho biết tàu chở hàng Philippines tự đi đến Tokyo.
Tàu có trọng lượng nước rẽ 29.000 tấn, gấp 3 lần kích cỡ của tàu khu trục Mỹ.
Đây là một sự cố hàng hải hiếm có và không có dấu hiệu của khủng bố.
Cựu Thủ tướng Đức Helmut Kohl, người được coi là cha đẻ của quá trình thống nhất nước Đức.
Đã qua đời ngày hôm qua ở tuổi 87 tại quê nhà ở miền Tây nước Đức.
Với 16 năm tại vị, từ năm 1982 đến năm 1998.
Ông Helmut Kohl là người giữ chức thủ tướng lâu nhất của nước Đức kể từ năm 18.
Ông Kohl được xem là kiến trúc sư trưởng của quá trình thống nhất nước Đức.
Đồng thời đóng góp vai trò quan trọng trong hội nhập và hợp tác châu Âu.
Nền tảng để thành lập EU và thiết lập nên đồng tiền chung euro.
Sức khỏe của cựu Thủ tướng Đức Kohl trở nên suy yếu.
Sau một lần bị ngã vào năm 2008 và từ đó ông phải ngồi xe lăn.
Phát biểu về việc này, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng.
Thế giới cùng lúc mất đi một công dân Đức vĩ đại và một công dân EU vĩ đại.
Tiếp tục thông tin về cuộc bầu cử quốc hội tại Pháp.
Các thăm dò dư luận trong ngày vận động tranh cử cuối cùng cho thấy.
Đảng nền Cộng hòa tiến bước của ông Macron gần như chắc chắn sẽ thắng áp đảo.
Hôm qua là ngày tranh cử cuối cùng đối với 1.147 ứng cử viên các đảng tham gia vòng 2 cuộc bầu cử lập pháp tại Pháp.
Và cũng là thời điểm các hãng thăm dò dư luận đưa ra các kết quả thăm dò mới nhất.
Trong mọi cuộc thăm dò uy tín được đưa ra tại Pháp hôm qua, kết quả dự đoán đều giống nhau.
Đó là Liên minh Đảng Nền Cộng hòa Tiến bước REM của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron dự đoán sẽ thắng rất lớn.
Và chiếm một đa số áp đảo tại Quốc hội Pháp khóa mới.
Các hãng thăm dò dự đoán đảng của ông Macron sẽ giành từ 400 tới 470 phiếu tại Quốc hội.
So với các dự đoán ở thời điểm ngay sau khi kết thúc vòng một cuộc bầu cử vào Chủ nhật tuần trước.
Các dự đoán này đều đưa ra các con số cao hơn cho chiến thắng của đảng nền Cộng hòa Tiến bước.
Hôm qua, một nữ cảnh sát Israel đã bị giết hại bằng dao bên ngoài khu vực thành cổ Jerusalem.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công nói trên.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công.
Trong một tuyên bố đăng tải trên mạng Internet, IS cho biết đã mở một chiến dịch tấn công một nhóm người Do Thái.
Sau đó, ba kẻ tấn công đã bị cảnh sát Israel tiêu diệt.
Is cảnh báo rằng đây chưa phải là vụ tấn công cuối cùng.
Lực lượng an ninh Israel cho biết hai kẻ tấn công đã nổ súng vào một nhóm cảnh sát.
Buộc họ phải bắn trả và tiêu diệt chúng.
Tên còn lại đã dùng dao đâm chết một nữ cảnh sát biên phòng trước khi bị bắn hạ.
Một cảnh sát khác cũng bị thương.
Cuộc đình công của các nhân viên ngành giao thông vận tải ở Italy.
Được tiến hành trên phạm vi toàn quốc ngày hôm qua đã khiến giao thông tại nước này gần như tê liệt.
Nhiều chuyến bay bị hủy, các dịch vụ giao thông công cộng như tàu hỏa, xe buýt, tàu điện ngầm cũng bị gián đoạn ở nhiều nơi.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Italia gọi hôm qua là ngày thứ sáu đen.
Do cuộc đình công có sự tham gia của nhiều tổ chức công đoàn chủ chốt trong ngành giao thông vận tải.
Nhằm phản đối việc tư nhân hóa và tự do hóa ngành giao thông vận tải.
Trong khi đó, tại thủ đô Rome, hai cuộc đình công đồng thời của nhiều tổ chức công đoàn khác nhau diễn ra trong ngày.
Khiến các dịch vụ giao thông công cộng cũng bị gián đoạn.
Các loại phương tiện như xe buýt, tàu điện nổi, tàu điện ngầm chỉ hoạt động cầm chừng.
Trong khoảng thời gian từ 17 h tới 20 h cùng ngày.
Tại thành phố Milan, cuộc đình công diễn ra trong hai cung giờ từ 8 giờ 45 đến 15 giờ và từ 18 giờ đến hết hôm qua.
Hãng hàng không quốc gia Alitalia của Italia phải hủy nhiều chuyến bay nội địa và quốc tế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái, chào tạm biệt.